Tính đến ngày 22 tháng 8, một số địa phương đã hoàn tất việc chấm thi tự luận cũng như hoàn thành việc chấm thi.
Tuy nhiên, những địa phương này vẫn đang trong quá trình đối sánh và kiểm tra.
Theo kế hoạch, đến ngày 27 tháng 8 sẽ công bố kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Các cơ sở giáo dục sẽ phải hoàn thành việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ chậm nhất đến ngày 30 tháng.
Trước ngày 8 tháng 9, các trường đại học công bố điểm nhận hồ sơ xét tuyển.
Từ ngày 8 đến ngày 18 tháng 9, thí sinh có thể điều chỉnh, thay đổi các nguyện vọng đã đăng ký.
Trước ngày 27 tháng 9, các trường đại học công bố kết quả trúng tuyển đợt 1.